Theo Bộ Y tế, đã có thêm 4 ca bệnh dương tính với COVID-19, nâng tổng số ca mắc lên 91 ca.
Hiện các bệnh nhân này đã được cách ly và chăm sóc y tế trong tình trạng sức khỏe tốt.